Hôm nay ngày 6 tháng 12 năm 2016, tại Tòa nhà Liên Hợp Quốc 304 Kim Mã, Hà Nội đã diễn ra chương trình tổng kết.
Chuỗi 12 chương trình Ngày hội chung tay xóa bỏ định kiến giới do báo Sinh viên Việt Nam và chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam tổ chức.
Đây là chuỗi chương trình rất thành công khi được sự ủng hộ nhiệt tình từ lãnh đạo các cơ quan, tổ chức, các nghệ sĩ, các trường đại học.
Thành công của chương trình không chỉ ở số lượng sinh viên tham dự các chương trình trực tiếp đông hay số lượng các cam kết trên mạng nhiều trong thời gian vừa qua.
Mà còn là sự cam kết tiếp tục ủng hộ chiến dịch của các lãnh đạo, các nghệ sĩ, lãnh đạo các trường đại học và đông đảo sinh viên trong thời gian tới.
Hai chương trình Ngày hội chung tay xóa bỏ định kiến giới đã được tổ chức thành công tại nhiều cụm trường đại học có đông đảo sinh viên trên toàn quốc.
Như Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Huế, Đà Nẵng, Thái Nguyên, Hải Dương, Vĩnh Long.
Lâm Đồng. Mỗi chương trình thu hút hàng nghìn sinh viên tham dự trực tiếp vào các hoạt động như tọa đàm, xem phim, thi tiểu phẩm, tham dự lễ hội ẩm thực.
Xem triển lãm ảnh về chủ đề xóa bỏ định kiến giới.
Sau 12 chương trình, đã có hàng vạn sinh viên cam kết trực tiếp ủng hộ bình đẳng giới và xóa bỏ định kiến giới.